Tiếp tục với phần tin trong nước quan trọng, tiếp ngài Samuel Fringan, Chủ tịch Tập đoàn Tư vấn Công nghiệp Quốc phòng Pháp, Tập đoàn DCI. Và ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam rất coi trọng và mong muốn thúc đẩy hơn nữa các hoạt động hợp tác với các đối tác của Cộng hòa Pháp trong lĩnh vực quốc phòng an ninh.
Việt Nam và Cộng hòa Pháp có mối quan hệ hữu nghị truyền thống và tin cậy lẫn nhau. Trong 50 năm qua, kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao, Pháp và Việt Nam đã xây dựng nền tảng cho mối quan hệ hợp tác, ký kết nhiều thỏa thuận và cơ chế hợp tác trong các lĩnh vực chính trị, thương mại và đầu tư, văn hóa khoa học và công nghệ, giáo dục đào tạo, quốc phòng an ninh.
Tại triển lãm về an ninh quốc phòng Việt Nam vào tháng 12 năm 2022 vừa qua, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Đã có dịp tham quan gian hàng và xem các sản phẩm của tập đoàn DCI, bày tỏ ấn tượng với mô hình chương trình huấn luyện, trợ giúp và đào tạo đội ngũ phi công trực thăng, các thiết bị máy bay không người lái của tập đoàn DCI.
Bộ Công an Việt Nam hiện đang triển khai xây dựng Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân có trách nhiệm tham mưu, thực hiện các nhiệm vụ quản lý, điều hành hoạt động bay.
Theo quy định phục vụ công tác huấn luyện và đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, tham gia tìm kiếm cứu hộ cứu nạn, phòng chống khắc phục thảm họa thiên tai.

Đồng thời tin tưởng rằng thời gian tới, mối quan hệ phối hợp công tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan hữu quan của Cộng hòa Pháp sẽ tiếp tục được đẩy mạnh, góp phần tăng cường sự hợp tác giữa hai quốc gia.